Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành.
Để tập trung thảo luận các giải pháp chính sách tài khóa, chính sách tiền tệ.
Nhằm tiếp tục bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Thúc đẩy tăng trưởng phù hợp với tình hình hiện nay.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Lê Minh Khái và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tại cuộc họp, đại diện lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Tài chính.
Văn phòng Chính phủ đã báo cáo tình hình thực hiện các chính sách tiền tệ.
Chính sách tài khóa thời gian qua.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái, lãnh đạo các bộ, ngành đã thảo luận.
Đóng góp các ý kiến, kiến nghị nhiều giải pháp, sử dụng các công cụ hiện có.
Để tăng cường ổn định vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn.
Kiểm soát nợ công, nợ chính phủ, trong đó tập trung vào các giải pháp về tỷ giá.
Lãi suất cho vay, lãi suất huy động, miễn, giãn, hoãn, giảm thuế.
Tăng cường quản lý thị trường vàng, tăng cường áp dụng hóa đơn điện tử trong kinh doanh.
Huy động các nguồn lực thực hiện đầu tư phát triển hạ tầng chiến lược.
Phát hành trái phiếu chính phủ, đầu tư nhà ở xã hội, phối hợp chặt chẽ với các bộ.
Ngành, chức năng trong thanh tra, kiểm tra, bảo đảm các hoạt động kinh doanh lành mạnh.
đúng định hướng. Phát biểu ý kiến kết luận cuộc họp.
Cùng với một số nét lớn của tình hình thế giới hiện nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ.
Thời gian qua, kinh tế vĩ mô trong nước cơ bản ổn định, kiểm soát lạm phát.
Thúc đẩy tăng trưởng các cân đối lớn được bảo đảm, tiếp tục kiểm soát nợ công, nợ chính phủ.
Đời sống vật chất tinh thần của nhân dân được nâng lên, quốc phòng an ninh được bảo đảm.
Ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội. Tuy nhiên, Thủ tướng lưu ý cần ra soát.
Tập trung vào các chính sách tiền tệ, chính sách tài khóa. Trên cơ sở đó.
Tiếp tục giữ mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng.
Bảo đảm các cân đối lớn, tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, giữ ổn định chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, chống tiêu cực, tham nhũng.
Muốn vậy, chúng ta phải có đánh giá tình hình chính xác, có giải pháp từ sớm, từ xa.
Về các nhiệm vụ cụ thể, Thủ tướng đề nghị điều hành chính sách tài khóa mở rộng.
Hợp lý, có trọng tâm, trọng điểm, tăng thu, giảm chi, thúc đẩy đầu tư công.
Nghiên cứu phát hành trái phiếu chính phủ, triệt để tiết kiệm chi, tăng huy động nguồn lực đầu tư cho phát triển.
trước mắt cần huy động ngay khoảng một trăm linh tỷ đồng để có nguồn phục vụ các dự án trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Về lâu dài, cần nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền chuẩn bị các dự án đầu tư hạ tầng.
Theo Thủ tướng, sở dĩ chúng ta làm được việc này là dựa trên cơ sở nợ công, nợ chính phủ.
Bội chi ngân sách thấp hơn quy định, tăng thu ngân sách hàng năm lớn, bổ sung, bù đắp các dự án.
Đầu tư công, thúc đẩy đầu tư tư, lấy đầu tư công dẫn dắt đầu tư tư, kích hoạt mọi nguồn lực.
Điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả, phối hợp chặt chẽ, đồng bộ với chính sách tài khóa. Một là đảm bảo hài hòa hợp lý giữa tỷ giá và lãi suất, nhất là cái xu hướng giảm phát của thế giới có thể đang có cái.
Thị trường mở, bơm tiền ra hút tiền vào, can thiệp thị trường ngoại tệ phù hợp.
Đặc biệt lưu ý là không để cái tỷ giá ảnh hưởng đến ổn định vĩ mô, kiểm soát lạm phát, giữ cái ổn định tương đối về cái tỷ giá.
Cái tỷ giá về điều hành cái tỷ giá về tiền gửi thì các đồng chí có thể điều hành nó linh hoạt, nó linh hoạt.
Thế còn cái tiền dứt khoát là phải tiếp tục thực hiện cái.
Giải pháp để tạo thuận lợi tiếp cận cái tín dụng.
Rồi tiết giảm chi phí, giảm cái lãi suất cho vay.
Nhất là cái số hóa.
Vừa rồi ta có cái ngày số hóa mà tôi thấy làm rất tốt.
Phấn đấu là tăng cái tín dụng khoảng 5 đến 6% ngay trong cái quý 2 này.
Đến hiện nay thì theo cái số liệu thống kê của các đồng chí là mới.
Tiết giảm chi phí, tiếp tục giảm lãi suất cho vay.
Vẫn còn dư địa.
Vì lợi nhuận ngân hàng vẫn còn cao, chênh lệch lãi suất huy động vẫn có chênh lệch.
Rồi cho vay lớn, ứng dụng số hóa sẽ tiết giảm chi phí.
Về quản lý thị trường vàng, Thủ tướng nhấn mạnh.
Cần chủ động công tác truyền thông, tăng cường thanh tra, giám sát, bảo đảm kỷ luật, kỷ cương.
Xử lý nghiêm các vi phạm, yêu cầu các ngân hàng thương mại cùng với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên vàng bạc đá quý Sài Gòn SGC ngồi lại với nhau để hợp tác.
Đồng hành cùng Ngân hàng Nhà nước làm việc này.
Chỉ đạo đến ngày 15 tháng 6, đơn vị nào không thực hiện áp dụng hóa đơn điện tử.
Kết nối với cơ quan thuế trong kinh doanh mua bán vàng thì phải bị rút giấy phép.
Việc này phải được làm cương quyết.
Thủ tướng cũng chỉ đạo đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công, lấy đầu tư công.
Dẫn dắt đầu tư tư, kích hoạt mọi nguồn lực xã hội, huy động nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Khẩn trương nghiên cứu phát hành trái phiếu chính phủ tập trung cho các hạ tầng chiến lược.
Chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, nhà ở xã hội, đẩy mạnh cắt giảm thủ tục hành chính tối đa.
Đặc biệt là ứng dụng chuyển đổi số trong hoạt động của ngân hàng.
Văn phòng Chính phủ tham mưu cho Chính phủ ban hành chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về cắt giảm tối đa các thủ tục hành chính, đặc biệt là chuyển đổi số.
Ứng dụng chuyển đổi số trong hoạt động ngân hàng và tài chính, tăng cường thanh tra.
Giám sát liên quan đến buôn lậu, găm hàng, đội giá, không tuân thủ pháp luật.
Bộ Công an tăng cường công tác này. Thủ tướng cũng yêu.